Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc giao cho Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Xem xét cụ thể việc chấp hành các quy định pháp luật trong quá trình đưa thông tin trên báo chí của Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam Vinatas.
Xử lý nghiêm các sai phạm nếu có và báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 10 tháng 11 năm 2000.
Ngày 24 tháng 10, Bộ Công Thương đã chỉ đạo Cục Quản lý Cạnh tranh thành lập đoàn kiểm tra liên ngành việc chấp hành quy định pháp luật của Vinatas.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã chỉ đạo Cục Quản lý Cạnh tranh một số nội dung như sau.
Một là thành lập đoàn kiểm tra liên ngành việc chấp hành quy định pháp luật về bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng của Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam Vinatas.
Thành phần đoàn kiểm tra gồm đại diện Bộ Công Thương, Bộ Nội vụ, Bộ Khoa học Công nghệ, Bộ Y tế, Bộ Công an, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Nội dung kiểm tra: làm rõ tính chất, cơ sở pháp lý tiến hành hoạt động khảo sát.
Công bố kết quả khảo sát của Vinatas, xác định mức độ vi phạm theo quy định của pháp luật hiện hành đối với hoạt động khảo sát và công bố kết quả khảo sát của Vinatas nếu có.
Xác định rõ việc nhận tài trợ từ doanh nghiệp hoặc tổ chức kỹ thuật, khoa học của Vinatas trong việc tiến hành các hoạt động khảo sát trong thời gian vừa qua.
Hai là có văn bản yêu cầu Vinatax chuẩn bị hồ sơ, tài liệu về quá trình khảo sát, báo cáo kết quả khảo sát và các nội dung liên quan đến nội dung kiểm tra để chuẩn bị làm việc.